Mặc dù tình hình dịch bệnh COVID-19 có những diễn biến nghiêm trọng trên phạm vi toàn cầu.
Nhưng tội phạm ma túy trên thế giới, khu vực và trong nước vẫn tiếp tục diễn biến rất phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Trên địa bàn tỉnh Thái Bình thời gian qua, tồn tại nhiều tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy có tính chất bong ke.
Không để tội phạm lộng hành, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Thái Bình.
Đã phối hợp cùng các lực lượng công an huyện xã.
Bắt giữ một tụ điểm ma túy tại địa bàn xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng điều hành hoạt động là Đoàn Thị Huyền đã rất tinh quái trong các giao dịch mua bán ma túy.
Thủ đoạn hoạt động của tụ điểm này rất tinh vi.
Như chúng tổ chức người canh gác, các cánh cửa sắt chúng tạo nhiều lớp khóa.
Và chỉ để một ô cửa nhỏ để đưa ma túy ra ngoài.
Ngoài ra, camera được đối tượng cho lắp đặt khắp nơi nhằm giám sát mọi biến động trong và ngoài tụ điểm.
Trong thời gian gần đây thì cái tội phạm ma túy trong tỉnh diễn biến rất phức tạp.
Các đối tượng bán lẻ bán theo kiểu boong ke, kín cổng cao tường.
Chúng khóa cửa nhiều lớp và chỉ bán qua khe cửa.
Người ở bên ngoài, người bên trong không biết mặt nhau.
Và khi mà phát hiện lực lượng chức năng bắt giữ.
Thì là chúng sẽ nhanh chóng tiêu hủy tang vật.
Cũng tại tỉnh Thái Bình, một tụ điểm ma túy nữa được bắt giữ ở huyện Hưng Hà.
Do đối tượng Trần Bá Lượng điều hành.
Tại thời điểm bắt giữ, kiểm tra trên người và nơi ở của đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ một bánh heroin có tổng trọng lượng 206,4156 g.
Túi nhỏ chứa 28,4507 gram.
Trong quá trình điều tra, Lương cho biết.
Đã mua số ma túy trên, sau đó về chia ra các túi nhỏ để bán kiếm lời.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng ở đây là chia nhỏ ma túy.
Đưa cho nhiều người và chẳng may bị bắt thì tội danh cũng ở mức thấp.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh tội phạm đến cùng.
Chúng tôi đã cũng có nhiều cái sáng tạo.
Trong đấu tranh bắt giữ.
Hai nữa là cũng đạt được rất nhiều thành tích.
Bắt giữ được nhiều đối tượng.
Phá được nhiều cái điểm và tụ điểm.
Cố gắng làm sao để giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Với lợi nhuận cao từ việc mua bán ma túy.
Nhiều đối tượng đã tìm mọi thủ đoạn, manh động, liều lĩnh để mua bán tàng trữ.
Trong quá trình điều tra.
Bắt giữ các đối tượng phạm tội thuộc nhiều thành phần khác nhau trong xã hội.
Và xuất hiện nhiều chất ma túy mới.
Người phạm tội về ma túy tại các tỉnh thành phố.
Thường là những người ở nhiều địa phương khác đến.
Có sự cấu kết chặt chẽ với các đối tượng ở nước ngoài.
Một số tổ chức tội phạm về ma túy.
buôn bán xuyên quốc gia.
Hoạt động tinh vi của đối tượng rất khó phát hiện.
Trên thị trường hiện có nhiều loại ma túy tổng hợp mới.
Hình thức sử dụng đa dạng.
Từ hút, hít đến uống, ngậm.
Với nhiều tên gọi khác nhau.
Như trà sữa, nước vui.
Đông trùng hạ thảo.
Những loại này dễ dàng kích thích bản tính tò mò.
ưa khám phá ở giới trẻ.
Do đó gia tăng nguy cơ mắc tệ nạn.
Và phạm tội về ma túy.
Chất bột trong các cái gói.
Được đóng gói như thế này.
Thì có chứa rất là nhiều tạp chất khác nhau.
Vừa có caffeine nè.
Vừa có những thành phần của chất ngủ.
Nhưng mà thành phần cao nhất.
Ở trong cái chất bột này.
Đó là thành phần của chất ma túy MDMA.
Đã được quy định.
Trong danh mục các chất ma túy và tiền chất.
Có tác dụng lên hệ thống thần kinh trung ương.
Gây ảo giác và hoang tưởng.
Nếu sử dụng với liều lượng cao.
Sẽ ảnh hưởng đến tính mạng của con người.
Ma túy nước dâu.
Là một loại ma túy mới.
Được biến tướng, núp bóng dưới dạng gói bột pha thực phẩm.
Đặc biệt là loại ma túy này.
Có thể hòa tan với nước uống.
Để uống nên dễ ngụy trang.
Thành các loại nước giải khát.
Khi nhìn bề ngoài của bao bì.
Thì hầu hết mọi người sẽ cho rằng.
Đây là một gói nước uống giải khát chứ không phải ma túy.
Đây là một hình thức và thủ đoạn.
Rất mới, rất tinh vi của tội phạm.
Đã là ma túy thì dù loại nào.
Thì cũng sẽ mang độc tố.
Loại ma túy càng mới thì lượng độc hại.
Và sự tàn phá cơ thể sẽ càng cao hơn.
So với các loại ma túy trước đó.
Việc sử dụng ma túy nước dâu sẽ gây ra ảo giác.
Hoang tưởng, bị kích động mạnh.
Dễ nóng tính, phát sinh ra cảm xúc thù hận.
Dễ mất kiểm soát hành vi.
Nếu sử dụng quá liều.
Có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Không chỉ vận chuyển trái phép ma túy.
Trên tuyến giao thông đường bộ.
Mà các hình thức vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Trên hướng biển với phương thức.
Thủ đoạn ngày càng tinh vi, khó phát hiện.
Hoạt động của tội phạm ma túy.
Ngày càng tinh vi, manh động.
Họ lợi dụng.
Những tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Họ lợi dụng.
Các kẽ hở của luật pháp Việt Nam.
Tiến hành các hoạt động phạm tội về ma túy.
Có nhiều cái khó khăn.
Trong quá trình.
Đấu tranh với tội phạm ma túy.
Như là sự hoạt động tinh vi.
Của chúng, của tội phạm mua bán ma túy.
Đặc biệt là hiện nay là.
Tội phạm mua bán ma túy tiếp cận.
Vào những cái lực lượng thanh niên.
Đặc biệt là giới trẻ.
Và hoạt động liên tuyến.
Và ở tất cả các địa bàn.
Trên thành phố khó khăn.
Thì rất nhiều.
Tuy nhiên thì với sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo công an.
Kiên quyết đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì chúng tôi cũng đã cũng.
Vượt qua được khó khăn.
Để mà hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Phòng chống ma túy.
Là cuộc chiến khó khăn, lâu dài.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã và đang tăng cường.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh phòng chống chấn áp tội phạm ma túy.
Cùng với các ngành, đoàn thể.
Chung tay giải quyết hiệu quả tình hình người nghiện.
Từng bước cắt cung, giảm cầu.
Người dân hãy tích cực.
Gia tố giác tội phạm ma túy.
Có như thế mới kéo giảm tội phạm.
Và tệ nạn ma túy trên địa bàn.